Thiêng liêng của người, báo Nhân dân, truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình.

Thứ tư ngày 29 tháng 8 năm 2018 từ Nhà hát lớn Hà Nội, phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân và các kênh truyền hình trung ương và địa phương. Tiếp nối chương trình, Sơn La phát huy hiệu quả mô hình hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới. Thu giữ hơn 5 kg cần sa từ Mỹ về sân bay Tân Sơn Nhất.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, nhiều địa phương trên toàn quốc đã áp dụng mô hình hợp tác xã kiểu mới trong sản xuất nông nghiệp.
Đây là mô hình giúp người dân xóa đói giảm nghèo, một hình thức làm nông nghiệp hiện đại đã tạo ra làn gió mới, nâng cao đời sống cho người dân nơi đây.
Hợp tác xã Nông nghiệp Tiên Sơn, bản Mai Tiên, xã Mường Bon, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La có gần 30 xã viên thực hiện gieo trồng các loại rau an toàn trên diện tích khoảng 20 ha, cho sản lượng từ 300 đến 400 tấn một năm.
Hiện sản phẩm của hợp tác xã chủ yếu cung cấp cho các cửa hàng an toàn, các bếp ăn trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Liên kết với nhau thì tôi có mặt hàng này, anh hợp tác xã kia mặt hàng kia, hỗ trợ nhau về thị trường.
Và hỗ trợ nhau về vấn đề áp dụng khoa học kỹ thuật.
Vào sản xuất nông nghiệp.
Và để cùng nhau, tức là bao tiêu sản phẩm cho các thành viên hợp tác xã, thực sự là phải có hiệu quả và có thu nhập cao, ổn định đời sống cho các thành viên.
Được thành lập năm 2017, Liên hiệp Hợp tác xã Hưng Thịnh có 17 hợp tác xã thành viên, trong đó huyện Mai Sơn 7 hợp tác xã, huyện Bắc Yên 7 hợp tác xã và huyện Thuận Châu 3 hợp tác xã thành viên cùng liên kết sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Với mùa nào.
Thức ấy đã tạo nên một mạng lưới tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Ngoài những cái việc mà các thành viên liên kết với nhau ấy để tạo lên một sức mạnh thì đảm bảo cho các cái sản phẩm nó phong phú thêm.
Ví dụ như là trong một năm mùa vụ thì mình có hợp tác xã này có na, hợp tác xã có nhãn và hợp tác xã có chanh leo.
Cái thứ hai nữa là kết hợp được.
Ví dụ như là mình đưa cơ giới hóa vào trong.
Trong sản xuất thì có thể là một hợp tác xã thì không thể mua một cái máy nó to được.
Thì có thể là cùng cả liên hiệp thì có thể là cùng nhau mua thì nó sẽ hiệu quả hơn rất là nhiều.
Hiện nay trên toàn quốc có 42 liên hiệp hợp tác xã thì riêng tỉnh Sơn La đã có 4 liên hiệp.
Những kết quả đạt được trong hoạt động của Liên hiệp Hợp tác xã ở Sơn La cũng đang tạo tiền đề để Sơn La phấn đấu thực hiện mục tiêu đến năm hai nghìn.
Mỗi năm thành lập mới 30 hợp tác xã.
Ngoài cái chính sách mà hỗ trợ cho các hợp tác xã.
Mà chúng tôi đã ban hành.
Trong đó thì chúng tôi cũng đã có cái cơ chế, có cái chính sách riêng để cho các hợp tác xã này phát triển.
Và cái định hướng của chúng tôi trong từ nay đến năm 2020 là ngoài 4 cái liên hiệp hợp tác xã hiện có.
Thì sẽ hình thành thành lập thêm là 6 cái liên hiệp hợp tác xã nữa.
Trong lĩnh vực nông nghiệp như là Liên hiệp Hợp tác xã Thủy sản, Liên hiệp Hợp tác xã rau, Liên hiệp Hợp tác xã quả.
Liên hiệp các hợp tác xã mà cung cấp các cái dịch vụ đầu vào khác để mà đáp ứng cái nhu cầu của thị trường.
Tập trung phát triển cả chiều rộng và chiều sâu, cả về chất lượng và số lượng liên hiệp hợp tác xã, phát triển quy mô, công nghệ, chất lượng sản phẩm, thị trường tiêu thụ.
Đó cũng chính là những giải pháp mà tỉnh Sơn La đề ra để phát triển kinh tế tập thể ổn định và bền vững trong thời gian tới.
Thưa quý vị, tận dụng lợi thế địa phương, nhiều xã ven sông Hồng.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã phát triển mô hình nuôi cá lồng trên sông.
Đây được đánh giá là nghề mang lại hiệu quả kinh tế cao, giúp cho người dân tăng thu nhập và mở ra hướng đi mới cho phát triển nuôi trồng thủy sản của tỉnh Hà Nam. Năm.
Năm 2012, ông Trần Văn Vẽ là một trong những hộ nông dân đầu tiên trên địa bàn xã Phú Phúc, huyện Lý Nhân lựa chọn nuôi trồng thủy sản ngoài đê sông Hồng.
Sau hơn 6 năm gắn bó với nuôi trồng thủy sản trên sông, hiện nhóm hộ của ông Vẽ đã có hơn 100 lồng cá. Đặc biệt không chỉ riêng cá lăng.
Mà các loại cá khác cũng được đưa vào nuôi như cá diêu hồng, trắm đen, cá ngạnh.
Trung bình mỗi năm, nhóm hộ này xuất bán hơn 100 tấn cá các loại, trừ chi phí, mỗi lồng cá thu lãi trên 100 triệu đồng một năm.
Như tôi nuôi cá lồng thì là nuôi nếu mà với cái lượng vốn vừa nhà nước cho vay vừa vốn tự có, đến bây giờ là phải nói là gia đình nhà tôi là thoát nghèo là từ con cá.
Thoát nghèo là từ con cá, tất cả gia đình anh em chúng tôi.
Mà lại giải quyết được các công ăn việc làm ở trong.
Trong gia đình, trong xóm làng anh em đấy, gia đình chúng tôi bây giờ là hầu như nhà nào cũng phải bỏ một hai dân công ra ngoài này.
Không chỉ riêng tại xã Phú Phúc mà tại các xã ven sông Hồng như xã Chuyên Ngoại, huyện Duy Tiên, xã Chân Lý, Nhân Đạo, huyện Lý Nhân phát triển khá mạnh.
Cá lồng được nuôi khá đa dạng với nhiều loại có giá trị kinh tế cao như cá lăng, cá riêu hồng, cá ngạnh.
Hiện tỉnh Hà Nam có khoảng 540 lồng nuôi cá với tổng thể tích trên 52 mét khối.
Năm 2015, sản lượng thủy sản nuôi lồng bè đạt khoảng 2.000 tấn, chiếm khoảng 10% tổng sản lượng nuôi trồng thủy sản toàn tỉnh.
Chúng tôi cũng xác định là nghề nuôi cá lồng là một trong những nghề mà đem lại hiệu quả kinh tế khá cao cho người nuôi.
Với cái thể tích lồng nuôi từ 100 mét khối đến 125 mét khối.
Thì mỗi một lồng nuôi có thể cho năng suất nuôi tương đương với 1 hecta ao nuôi trong nội đồng.
Cái lợi thế của là nước chảy, hàm lượng oxy và chất dinh dưỡng giàu.
Thì cái khả năng mà nuôi cá với các đối tượng nuôi có giá trị kinh tế cao là rất là phù hợp.
Và tạo điều kiện lợi nhuận và thu nhập cao cho người nuôi.
Tuy nhiên thì nuôi cá lồng trên sông Hồng thì cũng gặp một số những cái khó khăn nhất định.
Đặc biệt là cái chế độ thủy văn trên sông thì nó không ổn định.
Nhất là vào mùa mưa lũ.
Thì cái độ rủi ro.
Trong cái việc là lồng chắn giữ lồng bè là cũng gặp những cái khó khăn nhất định.
Đòi hỏi là bà con phải có kinh nghiệm.
Và có cái phương tiện, các cái dụng cụ.
Che neo giữ chắc chắn và có cái biện pháp phòng chống.
Hạn chế cái việc thất thoát và trôi lồng bè.
Để nghề nuôi cá lồng trên sông Hồng ở Hà Nam phát triển bền vững.
Thực sự là một nghề đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Và mở ra hướng đi mới cho phát triển nuôi trồng thủy sản.
Tỉnh Hà Nam cần có quy hoạch vùng cụ thể.
Để xác định mục tiêu.
Năng suất, sản lượng, số lượng lồng nuôi cho từng giai đoạn.
Đồng thời trên cơ sở khảo sát, quy hoạch địa điểm, vị trí phù hợp.
Không ảnh hưởng đến giao thông thủy lợi.
Và các tác động khác đến môi trường dân sinh.
Thời gian vừa qua trên địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xảy ra nhiều vụ tai nạn.
Do xe đầu kéo kéo theo rơ móc chở sắt thép không chẳng buộc cẩn thận.
Đây là nỗi ám ảnh của người dân khi tham gia giao thông trên địa bàn.
Trước đó, tại quốc lộ 51, đoạn ngã ba Phú Mỹ.
Thuộc thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Một chiếc xe đầu kéo biển kiểm soát 51C.
Chở 5 cuộn tôn, mỗi cuộn gần 11 tấn.
Từ nhà máy tôn SMC trong khu công nghiệp Phú Mỹ 1.
Khi đến khu vực trên thì bất ngờ bốn cuộn tôn.
Từ rơ móc rơi xuống đường rồi lăn vào một quán cơm ven quốc lộ.
Đã làm một chiếc bàn và ghế đá trước quán cơm bị hư hỏng nặng.
Rất may không bị thương vong về người.

trong buổi gia quân thanh tra tỉnh đã kiểm tra

Trên, thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quân kiểm tra chấn chỉnh hoạt động này. Trong buổi ra quân, thanh tra tỉnh đã kiểm tra.
Xe đầu kéo đang lưu thông từ khu công nghiệp Cái Mép.
Khu công nghiệp Phú Mỹ 1 ra quốc lộ 51.
Trong đó 8 xe chở tôn, một xe chở ống thép và một xe chở sắt.
Kết quả tất cả 10 xe nói trên đều không bảo đảm an toàn.
Chẳng buộc hàng hóa sơ sài và không mang theo giấy vận tải khi lưu thông trên đường.
kết quả tất cả mười xe nói trên đều không bảo đảm an toàn
trong đó tám xe nói trên đều không bảo đảm an toàn trong đó tám xe nói trên đều không bảo đảm an toàn
trong đó tám xe nói trên đều không bảo đảm an toàn
Cùng khép lại tuần lễ, thu hút đông đảo người dân yêu môi trường tham gia.
Ngay từ sáng sớm, chị Trần Hương Thảo và những người bạn cùng công ty.
Đã có mặt và tham gia giải chạy việt dã chạm tới năng lượng xanh.
Dù tham gia nhiều giải chạy nhưng với chị, giải chạy này có nhiều ý nghĩa hơn.
Là đề cao tinh thần thể thao, giữ gìn sức khỏe.
Tôi chạy để kêu gọi người dân và cũng như là cổ vũ cho phong trào là chạy để bảo vệ môi trường.
Và chạy để hướng tới.
Với việc quảng bá thêm cho người dân về những năng lượng sạch, năng lượng tái tạo.
Thay thế dần cho những năng lượng mà đang bị dần cạn kiệt như là năng lượng hóa thạch.
Người tham gia giải chạy có thể lựa chọn các cự ly từ 3 đến 15 km.
Qua các hoạt động chạy, mọi khoảng cách về tuổi tác, giới tính và quốc gia được thu hẹp.
Và những người tham gia cũng hướng tới việc lan tỏa lối sống khỏe mạnh.
Gần gũi thiên nhiên, hướng đến sử dụng các sản phẩm thân thiện môi trường, tiết kiệm năng lượng.
Khác với những cái giải chạy khác là ngoài cái câu chuyện là chạy về sức khỏe.
Chúng tôi còn muốn gửi gắm một cái thông điệp thông qua những cái buổi gian hàng triển lãm.
Cũng như thông qua những câu chuyện kể ở xung quanh khu sân khấu này.
Để mọi người có khả năng chạm tới và nhìn thấy rõ những ứng dụng thực tế của năng lượng tái tạo trong cuộc sống.
Và chúng tôi cũng muốn chuyển đi một thông điệp là tất cả mọi người đều có thể hưởng ứng.
Và áp dụng các giải pháp năng lượng tái tạo vào trong cuộc sống của mình.
Cũng trong khuôn khổ giải chạy, công chúng có thể tham quan các gian hàng.
Giới thiệu ứng dụng, giải pháp năng lượng tái tạo tiết kiệm và hiệu quả như hệ thống pin năng lượng mặt trời công nghệ mới.
Phù hợp với hộ gia đình, điện gió, bếp cải tiến thay thế bếp than.
Theo công bố của ban tổ chức, 100% số tiền thu được từ chi phí đăng ký tham gia giải chạy.
Sẽ được sử dụng để quyên góp xây dựng hệ thống điện bằng năng lượng tái tạo cho trường học.
Ở vùng khó khăn chưa có điện lưới quốc gia.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây.
Các trang mạng xã hội như là Facebook và Zalo đã xuất hiện nhiều hoạt động công khai mua bán bùa ngải rầm rộ.
Với tác dụng được quảng bá là rất linh nghiệm trong làm ăn, kinh doanh hay là tình duyên.
Điều đáng nói, đây là một trong những hình thức kinh doanh đã bị pháp luật nghiêm cấm.
Nhưng nhiều trang mạng vẫn ngang nhiên mua bán tràn lan.
Và đáng lo ngại hơn là có rất nhiều người đã tin vào sự linh nghiệm của những loại bùa ngải này.
dạo một vòng quanh chợ bùa ngải trên mạng

Thị trường này khá phát triển với đủ các chủng loại bùa đến từ nhiều nước như Việt Nam, Thái Lan, Campuchia.
Tác dụng của các loại bùa này cũng được người bán ca ngợi hết lời như cực kỳ linh nghiệm.
Giúp chiêu dụ được người yêu, làm ăn phát đạt, sai khiến người khác nghe lời mình.
Điều đáng lo ngại là cách thức mua bán bùa ngải rất đơn giản.
Không cần gặp mặt, người mua được tư vấn qua điện thoại hoặc mạng xã hội.
Sau khi thống nhất giao dịch, người bán sẽ giao hàng tận nhà qua bưu điện.
Theo tiến sĩ Vũ Thế Khanh, thành viên ban chủ nhiệm chương trình nghiên cứu khảo nghiệm khoa học.
Về các khả năng đặc biệt của con người cho rằng đây là hành vi lừa đảo, vụ lợi và nguyên nhân sâu xa của nó.
Là sự tham lam của người bán và sự nhẹ dạ cả tin của người mua.
Tiền mất và thứ hai là tật mang, tức là mình trở nên mê tín hoặc là tín đồ của cái bọn lừa đảo.
Nhất là thanh niên nữ thì bị lừa rất là nhiều.
Vì thường thường là dính dáng đến những chuyện tình duyên nghe.
Đến chuyện tình duyên là bắt đầu lao vào bùa ngải rồi.
Tự nhiên là anh trận nạn nhân thôi. Cho nên là bùa ngải cũng nó là cái bệnh dịch.
Linh nghiệm hay không thì chưa biết, nhưng trước mắt có thể thấy.
Những người kinh doanh bùa chú như trên vi phạm điểm A khoản 2 điều 15 của Nghị định 58/2013 của Chính phủ.
Hành vi này có thể bị xử phạt hành chính từ 3 đến 5 triệu đồng.
Và hơn hết, nó trái với truyền thống đạo lý của người Việt Nam.
Trong cái lịch sử và văn hóa truyền thống của người Việt.
Thì cũng không có bùa yêu và cũng không có cái bùa mà làm cho người khác phải nghe theo lệnh của mình.
Hay mê tín theo một cái việc đó để làm sao là người ta sẽ cảm tưởng là mình có cái người mà người ta đưa ra cái bùa đấy.
Có thể sai khiến được cái người bị bùa thì trong truyền thống văn hóa dân tộc người Việt là không có.
Rõ ràng, đây chỉ là những chiêu trò buôn thần bán thánh của những kẻ nhằm trục lợi cho bản thân.
Vậy nhưng, có không ít người chịu bỏ ra một số tiền lớn với hy vọng cưỡng cầu những thứ không thuộc về mình.
Chính sự mù quáng.
Cuồng tín này đã khiến bao người rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã triệt phá thành công đường dây vận chuyển ma túy.
Từ Mỹ về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ các đối tượng liên quan và tiếp tục điều tra đường dây ma túy này.
Lô hàng 5,24 kg cần sa được gửi từ California và Philadelphia của Mỹ về Việt Nam.
Cho ba đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và một đối tượng ở Bình Định.
Để qua mắt cơ quan hải quan, một số lượng cần sa được chia nhỏ.
Đóng gói rất kỹ trong các túi ni lông hút chân không.
Sau đó cất giấu trong nhiều kiện hàng thực phẩm, mỹ phẩm, đồ dùng cá nhân.
Và gửi về Việt Nam theo thời gian khác nhau.
Nhờ công tác thu thập thông tin, kết hợp chó nghiệp vụ và các phương tiện kỹ thuật hiện đại.
Lực lượng hải quan đã phát hiện bắt giữ số ma túy trên.
Tính từ đầu năm đến nay, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đã bắt giữ 42 lô hàng cần sa vận chuyển trái phép từ Mỹ về Việt Nam.
Qua sân bay Tân Sơn Nhất với gần 57 kg cần sa.
Qua công tác trinh sát, theo dõi và mật phục, vừa qua tại trạm thu phí Quán Toan.
Thuộc xã An Hưng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Phòng phòng chống tội phạm ma túy Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Phối hợp với phòng pc 4 công an thành phố Hải Phòng đã triệt phá thành công.
Chuyên án 029H bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép.
Số lượng lớn chất ma.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1981, trú tại thôn Trung Tâm.
Xã Trúc Lâu, huyện Lục Yên, Yên Bái. Tang vật thu giữ tại chỗ gồm 2 kg.
Methamphetamine và 1 kg ketamine, hai điện thoại di động, 3.780.000 đồng.
Và một số tăng vật liên quan khác. Số lượng 3 kg ma túy này được Nguyễn Thị Hương.
Cất giấu trong các gói chè xanh, sau đó cho vào các hộp bánh để ngụy trang.
Khi vận chuyển. Theo lời khai của Nguyễn Thị Hương, số ma túy trên.
Được cô ta mua lại của một đối tượng ở Nghệ An khi đang trên đường đem ra.
Giao cho các đối tượng ở khu vực ven biển Hải Phòng thì bị lực lượng chức năng.
Bắt giữ. Nguyễn Thị Hương là đối tượng phạm tội lưu động, không cư trú cố định.
Đã có một tiền án do Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xử 20 năm tù về tội buôn bán.
Trái phép chất ma túy, ra tù vào tháng 1 năm 2017. Hiện Bộ Tư lệnh Vùng.
Cảnh sát biển 1 đã phối hợp với phòng pc 4 hoàn tất xong hồ sơ ban đầu.
Bàn giao cho công an thành phố Hải Phòng tiếp tục mở rộng điều tra, đấu tranh làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ chuẩn bị chỉ định người kế nhiệm cho ông John McCain.
Canada tuyên bố sớm trở lại đàm phán NAFTA.
Truyền thông Mỹ cho biết sau khi thượng nghị sĩ John McCain qua đời, thống đốc bang Arizona.
Doug Ducey sẽ bổ nhiệm người kế nhiệm ông McCain, vốn là đại diện cho bang Arizona.
Tại Thượng viện và Hạ viện Mỹ trong 35 năm qua.
Theo các nguồn tin, các đảng viên Đảng Cộng hòa Arizona đã thảo luận riêng một danh sách dài.
Những người có khả năng được bổ nhiệm cho vị trí đại diện của bang tại Quốc hội Mỹ.
Trong đó có cả vợ thượng nghị sĩ McCain, bà Cindy.
Luật của bang Arizona quy định.
Người được bổ nhiệm phải từ cùng một đảng với người tiền nhiệm.
Bên cạnh đó, theo luật của bang, mặc dù thống đốc bang có quyền chỉ định người kế nhiệm.
Tuy nhiên, việc bổ sung vào vị trí khuyết chỉ được thực hiện cho tới khi cuộc bầu cử tiếp theo.
Sự ra đi của thượng nghị sĩ McCain đồng nghĩa với việc bang Arizona sẽ không có đại diện của mình.
Tại Quốc hội vào năm 2019, bởi Thượng nghị sĩ Jeff Flake cũng sẽ nghỉ hưu vào cuối năm nay.
Thượng nghị sĩ Mỹ John McCain, một trong những chính trị gia có tầm ảnh hưởng lớn nhất nước Mỹ.
Đã qua đời sau thời gian chống chọi với bệnh ung thư não, hưởng.
Thọ 81 tuổi. Ông đã giữ vai trò thượng nghị sĩ Cộng hòa qua 6 nhiệm kỳ và từng ra tranh cử Tổng thống Mỹ hai lần.
Ông Emmerson Mnangagwa vừa tuyên thệ nhậm chức Tổng thống Zimbabwe sau khi việc ông này đắc cử.
Đã bị đối thủ cạnh tranh chính phản đối và trong bối cảnh giới quan sát bầu cử Mỹ bày tỏ hoài nghi.
Về mức độ tin cậy của nền dân chủ tại Zimbabwe.
Ông Emmerson Mnangagwa đã tuyên thệ trước chánh án tòa án tối cao Luke Malaba.
Người đã cùng với 8 thẩm phán khác thuộc Tòa Hiến pháp hôm 24.
Tháng 8 bác bỏ kiến nghị của thủ lĩnh đối lập chính Nelson Chamisa phản đối chiến thắng của ông Mnangagwa ngày 30 tháng 7 vừa qua.
Trước đó cùng ngày, các cơ quan giám sát bầu cử Mỹ đã ra một tuyên bố chung cho rằng Zimbabwe không có văn hóa dân chủ bao dung.
Trong đó các đảng chính trị được đối xử công bằng và người dân được phép bầu cử tự do.
Theo kết quả chính thức được Ủy ban bầu cử Zimbabwe công bố sáng ngày 3 tháng 8.
Tổng thống Mnangagwa thuộc đảng ZANU-PF cầm quyền đã tái đắc cử với tỷ lệ 50,8% số phiếu.
Đủ để tránh khỏi một cuộc bỏ phiếu vòng hai.
Đối thủ lớn nhất của ông là Nelson Chamisa thuộc đảng MDC đối lập, được 44,3% số phiếu.
Đây được coi là cuộc tổng tuyển cử đánh dấu mốc lịch sử của Zimbabwe.
Theo đó, bầu cử tổng thống được tiến hành lần đầu tiên kể từ khi ông Robert Mugabe bị bãi nhiệm sau 37 năm cầm quyền tại quốc gia này.
Canada vừa khẳng định nước này không đứng ngoài các cuộc đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA vừa qua.
Và nước này sẽ sớm tham gia trở lại.
Tiến trình đàm phán khi Mỹ và Mexico giải quyết xong các vấn đề song phương.
Ngoại trưởng Canada Chrystia Freeland cho biết các cuộc đàm phán hai chiều giữa Mỹ và Mexico diễn ra tốt đẹp trong tuần thứ năm.
Và bà cảm thấy lạc quan trước những tín hiệu tích cực từ các cuộc đàm phán song phương này.
Theo bà Freeland, NAFTA là một thỏa thuận ba bên, nhưng bên trong thỏa thuận này có những mối quan hệ thương mại song phương.
Bà nhấn mạnh những vấn đề của Mỹ và Mexico trong NAFTA thật sự phức tạp và có nhiều.

Ngoại trưởng Freeland không đề cập đến thời điểm Canada sẽ tham gia trở lại đàm phán NAFTA.
Ngoài ra, bà cũng bác bỏ những lo ngại về việc Mỹ và Mexico có thể thống nhất với nhau các điều khoản của NAFTA.
Và sau đó ép Canada phải chấp thuận theo.
Trong khi đó, cùng ngày, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bày tỏ lạc quan về việc nước này và Mexico.
Đang tiến gần tới một thỏa thuận sửa đổi NAFTA, đồng thời cho biết quan hệ giữa hai nước đang ngày càng trở nên gần gũi.
Và giới chức hai bên đang làm việc chặt chẽ với nhau.
Đợt hạn hán hiếm thấy trong lịch sử đang đe dọa tới ngành chăn nuôi gia súc tại khu vực Bắc Âu.
Nông dân đang đứng trước nguy cơ phải từ bỏ sản xuất khi nắng nóng kéo dài khiến cỏ khô trở nên khan hiếm và đắt đỏ.
Tại Thụy Điển, cháy rừng kéo dài trên diện rộng kèm theo nhiệt độ cao khiến phần lớn nông dân tại nước này.
Đã phải sử dụng nguồn dự trữ thức ăn chăn nuôi gia súc trong mùa đông.
Tình trạng tương tự cũng diễn ra tại Đức, Anh và Pháp khi nguồn thức ăn cho gia súc nhiều khả năng sẽ thiếu hụt từ 40.
Tình trạng này không chỉ làm đội chi phí sản xuất, trong đó có sản xuất bơ sữa, mà còn buộc nông dân tại nhiều nước Bắc Âu.
Đưa gia súc đi mổ thịt sớm hơn thường lệ, trong đó có cả bò sữa.
Chính phủ các nước đã phải nỗ lực hàng trăm triệu cho nông dân, còn Ủy ban châu Âu cũng cam kết một số chương trình hỗ trợ cho nông dân.
Như đẩy nhanh giải ngân tài chính và cho phép thu hoạch cỏ khô từ các khu đất hoang. Tuy nhiên, giới chuyên gia.
Cho rằng bất chấp mọi nỗ lực, nhiều nông dân vẫn phải từ bỏ hoạt động chăn nuôi do khó khăn.
Thành phố Vaxjo của Thụy Điển đang nổi lên là một ví dụ tiêu biểu cho khả năng phát triển cùng với bảo vệ môi trường.
Được rừng cây bao bọc, thành phố có 66.000 dân này đã thực hiện hiệu quả nhiều chính sách phát triển xanh.
Thành phố Vaxjo của Thụy Điển đã đặt mục tiêu ngừng xóa bỏ hoàn toàn các hoạt động đốt nhiên liệu hóa thạch gây phát thải CO2 vào năm 2030.
Thay vào đó, thành phố sẽ triển khai hệ thống bioga.
Để bù đắp cho phần năng lượng thiếu hụt. Ước tính động thái này sẽ giúp giảm tới 65% lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính tại đây.
Nhà máy điện tại Vaxjo sử dụng nguyên liệu từ chất thải nông nghiệp, chủ yếu là gỗ mục.
Những người trồng rừng địa phương cũng có thể có thêm thu nhập bằng cách bán các cành cây thừa, mùn cưa và vỏ cây cho nhà máy điện mới được xây dựng.
Bên cạnh đó, thành phố Vaxjo cũng đang tiến tới nâng cấp các tòa nhà theo hướng thân thiện với môi trường.
Như mục tiêu một nửa số nhà công cụ xây mới sẽ được làm bằng gỗ vào năm 2020, trong khi dành một khu vực ở trung tâm thành phố làm vườn trồng rau quả.